Quê xứ Nghệ. Đến cỏ dại cũng mọc thành chữ nghĩa, đồ nghệ sông Lam dạy biển cả học bài. Quê hương ấy đã sớm thắp lên trong lòng cậu bé nông dân một tâm hồn thi sĩ.
Đến nay, Hoàng Cát là một nhà thơ được nhiều người biết đến.
Trở về đời thường với cái chân trái bị mất vào năm 27 tuổi, cuộc sống đối với ông thật khó khăn.
Không lương, không sổ gạo, bị văng ra vỉa hè chỉ với đồng phụ cấp thương binh ít ỏi.
Ông bươn trải gần 20 năm trời với 19 nghề nghiệp khác nhau để kiếm sống và nuôi con ăn học.
Và nghề ông làm lâu nhất và có nhiều kỷ niệm nhất có lẽ là bán nước chè chén.
Và sự khốn khó thực sự bắt đầu vào năm 1974, khi truyện ngắn Cây táo ông lành.
Một truyện ngắn nhẹ nhàng, nhân văn, viết cho thiếu nhi.
Đăng trên báo Văn Nghệ nhân dịp Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6 bị coi là có tính chất ám chỉ.
Ông đã bị treo bút 14 năm và rất nhiều o ép.
Với người khác, có lẽ đã uất hận, bi quan hay không vượt qua được hoàn cảnh.
Nhưng ông thì không. Ông vẫn yêu đời, vẫn viết và tác phẩm của ông bao giờ cũng chứa chan yêu thương.
Yêu thương con người, yêu thương cuộc đời, đó là bản chất của Hoàng Cát.
Là phương thuốc kỳ diệu để ông chữa lành mọi vết thương, để thấy cõi đời luôn là cõi sáng.
Bên cạnh ông luôn có những người bạn tin tưởng ông, chia sẻ với ông.
Dù khó khăn như thế, trong người tôi cái ý chí mà để vươn lên để sống và đạt được ước mơ.
Mình phải trở thành một nhà thơ thì không bao giờ lụi tàn cả.
Và hình như cái sự dồn nén này lại càng làm cho cái mơ ước, cái hoài bão của tôi nó lại càng nung nấu hơn.
Và có lẽ vì thế cho nên tôi đã.
Thực hiện được tất cả những cái gì mà ước mơ hoài bão mà tôi đã thực hiện được.
Và sau này trong một cái sáng tác của tôi thì tôi có bài Hạnh phúc.
Tôi có định nghĩa cái hạnh phúc nó là như thế, hạnh phúc của đời người.
Không phải là thật nhiều nhà, nhiều tầng, thật nhiều ô tô, thật nhiều tiền bạc, thật nhiều quyền lực, không phải thế.
Mà hạnh phúc của một con người là gì?
Anh thực hiện được cái ước mơ hoài bão của cuộc đời anh từ ngay tuổi trẻ.
Và tôi xin thưa thật với các bạn rằng là tôi rất kiêu hãnh rằng mình đã thực hiện được cái mơ của mình.
Là trở thành một người tử tế, một nhà thơ.
Nhưng có lẽ ông cũng không thể sống qua những năm tháng ấy trong ánh sáng của cái đẹp.
Nếu như không được chiếu rọi, nâng đỡ ân cần bởi trái tim vô cùng sâu lắng yêu thương.
Nghĩa tình và thánh thiện của vợ ông, một người con gái Hà Nội.
Là một thương binh từ chiến trường về, chân thì cụt, tay thì đau, tay thì bị thương, vết thương sọ não như thế.
Mà về thì lại bị.
Nghi luôn một cái án văn chương là phản bội Tổ quốc.
Thế và hai vợ chồng sống trong cái sự rất là phải nói là nghi ngờ của tất cả mọi người.
Không ai dám đến chơi, bạn bè đều phải xa lánh hết, vì sợ liên lụy mà.
Hai vợ chồng đủ các nghề, bọn tôi đã tới 19 nghề để mà nuôi nhau.
Trong đó có cả những cái việc như là bán hàng nước ấy. Đấy.
Rất là khổ, rất là vất vả, không thể đấu chế hết được.
Hoàng Cát là một nhà thơ nổi tiếng trong cả nước.
Song tác phẩm lớn nhất chính là Người con gái duy nhất của ông.
Lớn lên trong sự thiếu thốn về vật chất, nhưng con ông không bao giờ thiếu thốn tình thương và khát vọng về những điều cao đẹp.
Từ nhỏ, chị đã cùng san sẻ gánh nặng cuộc đời với bố mẹ.
Con 13 tuổi ngây thơ, nghỉ hè ngồi chợ từ trưa tới chiều.
Nắng ròng dội xuống như thiêu.
Nón cời che mặt, chẳng lều, chẳng phiên.
Bụi đường xe gió thốc lên mà con vẫn phải ngồi yên bán hàng.
Ba tôi luôn luôn là một cái tấm gương về cái nghị lực sống.
Thực ra là ba tôi bị thương như thế thì cái sức khỏe vốn nó đã không thể nào bằng người bình thường được.
Cộng với lại cả cái quãng thời gian gần đây thì ba tôi cũng mắc cái bệnh hiểm nghèo.
Nhưng mà kể từ khi mà biết mình có bệnh ấy, thì.
Thì ông không những là ba tôi không bi quan mà lại còn cố để làm thế nào để truyền sang cho vợ con mình.
Để cái sự lạc quan để cho vợ con cũng yên tâm.
Mỗi lần mà bạn bè hay là người thân đến chơi thăm ấy.
Thì ông cứ động viên, cứ bông đùa.
Mọi người cảm thấy là cũng yên tâm.
Cảm thấy là sức khỏe của ông cũng khá lên.
Nhưng mà tôi cũng biết là thực ra thì trong ba tôi cũng lo nghĩ nhiều lắm.
Cũng tâm tư chứ.
Nhưng mà chắc là ba tôi cũng giấu để cho vợ con.
Yên lòng, không phải lo nghĩ nhiều.
Đất nước đổi mới, con cái trưởng thành, đồng nghiệp yêu quý.
Hoàng Cát liên tục cho ra mắt bạn đọc những tập thơ mới.
Đến nay, ông đã sáng tác được khoảng 1.000 bài thơ.
Xuất bản được hơn 10 tập thơ và một tuyển tập truyện ngắn.
Ông còn có một cái thú là chơi cờ tướng và là một kỳ thủ có hạng trong làng văn.
Ông nói, đàn ông không biết làm thơ và chơi cờ.
là mất đi hai hạnh phúc lớn.
Nói vậy là nói vui, nhưng đánh cờ là để gặp bạn bè.
Để rèn tính kiên nhẫn và để có cái nhìn toàn cục.
Để có niềm vui vô tư, thơ trẻ.
Cuộc cờ cũng như cuộc đời.
Hòm Cát là thương binh cụt chân.
Nhưng mà anh đi chân giả, không mấy người biết, tôi cũng không biết.
Mà cái chân giả thời ấy nó chưa tốt như bây giờ.
Cho nên lắp và tháo rất khó.
Cho tôi nhớ là.
Những lần trước có lúc là anh em chạy ra hầm rồi.
Hòn Cát vẫn chưa lắp thân giả được.
Sau đấy thì anh em thì phân công nhau.
Người thì cầm chân, người thì cõng hòn cát xuống.
Khi mà tên lửa ta bắn rơi B-52.
Thì là anh em lên miệng hầm reo hò.
Và chị Hoàng Cát là một trong người gieo họ lớn nhất.
Trong một chuyến đi thực tế.
Về Nam Đàn, Xuân Diệu đã gặp Hoàng Cát.
Và nhận chú em nhỏ này làm em nuôi.
Cho ở cùng trong ngôi biệt thự 24 Điện Biên Phủ.
Ngôi nhà của Xuân Diệu và Huy Cận.
Và mặc nhiên, Hoàng Cát cũng trở thành người em của Huy Cận.
Hoàng Cát càng đam mê thơ ca.
Được học nghề từ hai người thầy lớn.
Xuân Diệu có câu thơ.
Nhà tôi 24 cột cờ, ai yêu thì đến, hững hờ thì qua.
Ngôi nhà 24 Điện Biên Phủ là một địa chỉ văn chương ai cũng ngưỡng mộ.
Nhưng không phải ai cũng đến được.
Chúng tôi may mắn được cùng nhà thơ Hoàng Cát tới thăm ngôi biệt thự cổ ấy.
Được ông chia sẻ những kỷ niệm ông đã từng sống tại đây.
Xúc động hơn, ngày chúng tôi đến, ngày 18 tháng 12.
Cũng là ngày giỗ 31 năm của Đại thi hào Xuân Diệu.
Khi tôi đi vào đến đơn vị trong Thanh Hóa rồi á.
Vài ba hôm thì tôi nhận được cái thư của anh gửi vào.
Trong thư ấy có một cái bài thơ anh viết tặng tôi.
Em đi một tấm lòng son mãi.
Như ánh đèn trong, như ngôi sao.
Em đi, một tấm lòng lưu lại.
Anh nhớ thương em lệ muốn trào.
Em hẹn sau đây sẽ trở về.
Sống cùng anh lại những say mê.
Áo chăn em gửi cho anh giữ, xin giữ cùng em.
Cả hẹn thề.
Một tấm lòng em sâu biết bao.
Anh thương em mãi biết làm sao.
Em đi xa cách em ơi cát.
Em chớ buồn nghe anh nhớ yêu.
Nhà thơ Hoàng Cát dành một chuyến đi xa.
Chuyến đi đặc biệt nhất của mình.
Để về miền thương nhớ.
Chiến trường Quảng Trị khói lửa.
Thắp một nén hương cho đồng đội.
Về với những người mẹ, người chị.
Với lòng dân đã cưu mang.
Che chở ông thời chống Mỹ.
Người mất, người còn.
Mừng vui, buồn tủi.
Cao cả tình người.
Đẹp đẽ xiết bao tình kháng chiến.
Ai có quên cách mạng.
Quên những ngày gian khổ.
Nhưng người lính thì không.
Nhà thơ thì không.
Người mẹ nghèo xóm nhỏ thì không.
Có một tình người.
Tình yêu nước.
Chảy mãi trong lòng dân.
Vì thế mà trường tồn đất nước.
Mà ta còn biết khóc vì cái đẹp.
Còn biết yêu thương.
Trong những ngày cầm súng ấy.
Hoàng Cát có nhiều bài thơ viết về chiến tranh.
Ông không viết về tiếng súng.
Mà viết về lòng mẹ, lòng dân.
Nhiều người còn nhớ bài thơ độc đáo.
Cây bộ đội qua đường của ông thuở ấy.
Có bà mẹ Thừa Thiên.
Đêm đêm ngóng đợi.
Bộ đội qua đường.
Để mời nước lá mẹ đun.
Bát nước mẹ cho.
Mát từng khúc ruột.
Bước chân đi, vị ngọt mãi theo cùng.
Tình thương, thương người ấy.
Thương người ở trong anh ấy.
Là luôn luôn thường trực.
Và nó luôn luôn để trào dâng.
Và rất nhiều lần anh Hoàng Cát anh.
Thấy một cảnh nào đó mà thương tâm.
Hay một cái nào đó cảm động.
Là anh khóc.
Mà anh khóc như một đứa trẻ nhỏ.
Tôi chỉ lấy một ví dụ rất đơn giản là.
Anh Hoàng Cát từ cái thời mà anh chuẩn bị bệnh ấy.
Thì anh luôn luôn nhớ quê mà.
Đi ngồi đâu anh cũng bảo tôi.
Bài hát, bài khúc hát sông quê.
Thì lấy hát bài Cuộc sông quê.
Y như rằng hát xong Hoàng Cát khóc nức nở như một.
Một đứa trẻ.
Có những người sinh ra.
Để chịu những thử thách khắc nghiệt.
Hoàng Cát là một người như vậy.
Ở tuổi 70.
Nhà thơ mắc bệnh ung thư.
Nhưng có những người.
Mà không ngọn núi nào có thể đè nổi bờ vai vươn tới.
Hoàng Cát là một người như vậy.
Không thể ai.
Không thể điều gì cướp đi ở ông nụ cười.
Làm khô sức viết.
Làm vơi đi tình yêu cuộc sống ở ông.
Trong thơ ông rất bình dị.
Khi là chiếc cầu thang nhỏ.
Gắn liền với cuộc sống hàng ngày.
Khi lại là cây khế trước cửa.
Đến nay thì ông đã có hơn.
10 tập thơ.
Thì thơ ca của Hoàng Quát tôi nghĩ.
Trước hết nó khẳng định một cái dòng.
Chủ lưu của văn học Việt Nam.
Đấy là dòng văn học yêu nước và cách mạng.
Về phía cá nhân ông.
Trong cái dòng đó, ông cũng có một cái lối đi riêng.
Đây là những cái bài thơ trữ tình.
Ông viết về chiến tranh chẳng hạn.
Nó rất ít súng đạn.
Mà trong đó rất nhiều tình người.
Rất nhiều thế sống.
Và đó là cái điều đặc biệt của Hoàng Cát.
Điều đặc biệt nữa là.
Mặc dù cuộc sống rất là cam go.
Nhưng mà nhà thơ Hoàng Cát.
Luôn luôn lạc quan.
Và điều ấy nó thể hiện ở trong cuộc sống.
Cũng như trong thơ ca của ông.
Chính trong những năm tháng bệnh tật nghiệt ngã ấy.
Ông đã cho ra đời tập thơ.
Cảm tạ cuộc đời.
Như là di chúc.
Để giã từ cõi đời.
Rồi có phải vì trời thương người có đức hay không?
Nhà thơ Hoàng Cát.
Lại vượt lên cơn bạo bệnh.
Một cách kỳ diệu.
Ông lại khỏe.
Lại một chiếc ba toong.
Một tiếng cười giòn tan.
Có mặt khắp mọi nẻo đường.
Bè bạn, tình yêu để câu.
Thơ viết ra mang hương vị của đời.
Yêu có tội chi?
Yêu là để thăng hoa.
Để được sống kiếp người.
Như trời cho ta sống.
Nếu không đa tình.
Anh chả phải thi nhân.
Anh mãi mãi yêu em.
Anh nhắc lại ngàn lần.
Tình yêu ấy cho anh thành thi sĩ.
Cảm tạ cuộc đời.